Những thông tin cập nhật về diễn biến tình hình dịch COVID-19.
Thưa quý vị, theo cập nhật mới nhất của Bộ Y tế, tính đến 22 giờ ngày 14 tháng 2.
Tại Việt Nam, số trường hợp mắc COVID-19 là 16 người, gồm hai cha con người Trung Quốc.
Hiện đã khỏi và xuất viện. 6 người Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Bốn người đã khỏi và xuất viện. 6 người Việt Nam có tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính.
Với COVID-19, một người đã khỏi và xuất viện, một người Mỹ đến Việt Nam.
Trước đó có quá cảnh tại Vũ Hán, Trung Quốc, một bệnh nhi 3 tháng tuổi tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Số trường hợp nghi ngờ nhiễm virus COVID-19 có dấu hiệu sốt, ho đến từ vùng dịch.
Là 61 trường hợp tiếp tục cách ly, theo dõi chặt chẽ để không lây nhiễm ra cộng đồng.
Ngoài ra có 602 trường hợp sức khỏe bình thường, không có dấu hiệu sốt, ho.
Nhưng vẫn được cách ly theo dõi do có tiếp xúc gần với người nghi ngờ bị nhiễm covid mười chín.
Còn theo trang thống kê toàn cầu Worldometer.
Vào lúc 6 giờ 15 phút ngày 15 tháng 2 năm 2020 theo giờ Việt Nam.
Có thêm 140 ca tử vong trên toàn cầu do COVID-19.
Khiến tổng số người chết toàn cầu do dịch này tăng lên thành hơn 1.500 người.
Các ca tử vong mới ghi nhận này đều ở Trung Quốc đại lục.
Tổng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn thế giới là hơn 66.800 người.
còn số ca khỏi bệnh là tám bảy mươi bốn người
8.074 người. Công an.
Huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa ra quyết định xử phạt hành chính Dương Kim Huệ.
Trú tại xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đồng về hành vi báo thông tin giả đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Trước đó, Công an xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân nhận tin báo của bà Trần Thị Mai.
Về việc Dương Kim Huệ bị nhiễm covid mười chín.
Đang đi xe khách Hiệp Thành từ thành phố Hồ Chí Minh về nhà.
Lực lượng chức năng đã đón chuyến xe khách có mặt Huệ để kiểm tra.
Kết quả Huệ không có biểu hiện bất.
Thường liên quan đến dịch COVID-19.
Tại cơ quan công an, Huệ khai nhận đang làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do mâu thuẫn với chủ nhà nên nghỉ việc.
Đồng thời đang nợ bà Mai 12 triệu đồng.
Nên bịa đặt nói chủ nhà tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị nhiễm bệnh dịch để bà Mai sợ không dám đến tìm và đòi tiền.
Thưa quý vị, là những người đầu tiên tiếp xúc với hành khách quốc tế.
Nhập cảnh vào Việt Nam.
Thường xuyên đối mặt với nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Thế nhưng những cán bộ dù khó khăn.
Vất vả, họ vẫn nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Đó là những kiểm soát viên, kiểm dịch viên.
Làm việc tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Một trong những địa điểm đón nhận lượng lớn du khách.
Của nhiều quốc gia đến với thành phố biển Đà Nẵng.
Và các tỉnh thành lân cận.
Kiểm soát thân nhiệt, tiếp xúc trao đổi trực tiếp.
Với hành khách có biểu hiện sốt.
Và còn trực tiếp đưa người nghi nhiễm covid mười chín.
Đến khu cách ly nếu có.
Đây là công việc hàng ngày.
Của cán bộ trạm kiểm soát dịch bệnh đầu tiên.
Khi mà khách quốc tế đặt chân đến sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Tuy vất vả nhưng mà cứ nghĩ rằng là.
Cái sự an toàn của người dân mình.
Thì chúng em lại càng phải cố gắng phấn đấu nhiều hơn.
Giám sát chặt chẽ hơn.
Và tỉ mỉ từng những chi tiết một.
Để cho hành khách nhập cảnh.
Tại Đà Nẵng mình được yên tâm về sức khỏe.
Cũng như trong cộng đồng mình.
Thì được đảm bảo hơn về dịch bệnh.
là những kiểm soát dịch bệnh
Hình ảnh làm việc của những kiểm soát viên.
Thuộc Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Trò chuyện và tiếp xúc trực tiếp.
Với lượng lớn hành khách quốc tế.
Công việc của những cán bộ kiểm soát này.
Khá là vất vả và áp lực.
Dù cho các chuyến bay đưa khách.
Từ vùng dịch đã được đóng.
Thế nhưng nguy cơ lây nhiễm mầm bệnh.
Từ khách đến từ vùng dịch qua nước thứ ba.
Vẫn đang hiện hữu.
Đối với cửa khẩu thì là tính chất là.
Làm ca làm kíp.
Thức nguyên trắng đêm.
Nhưng mà chúng tôi vẫn luôn.
Nêu cao tinh thần để làm sao mình có thể là.
Kịp thời phát hiện.
Đối với những người mà có biểu hiện sốt.
Hoặc là ho.
Thì lúc đó mình có thể kiểm tra kỹ hơn.
Nhằm đảm bảo ngăn chặn kịp thời.
Việc mà có thể là lây lan cái dịch bệnh.
Những người làm việc trong môi trường.
Nguy cơ cao này sẽ được áp dụng.
Quy chuẩn y tế riêng.
Tuy nhiên, không vì thế mà nguy cơ.
Đối với họ giảm đi.
Trong gần một tháng qua, đã có 3 cán bộ.
Kiểm soát viên phải cách ly.
Theo dõi tại nhà do trong quá trình.
Làm nhiệm vụ đã tiếp xúc với người.
Nghi nhiễm covid 19.
Phải nói là.
Nhiều cán bộ, nhiều đồng chí lãnh đạo.
Có đến 2-3 đêm không ngủ liền.
Chúng tôi thường xuyên.
Phải tập trung và có những cán bộ.
Cũng không được nghỉ Tết.
Để thực hiện nghiêm túc chỉ đạo.
Của chính phủ, của ngành.
Nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Trong cái việc phòng.
Chống bệnh dịch.
Trước khi đóng cửa chuyến bay từ vùng dịch.
Mỗi ngày nơi đây đón từ 2.000.
Cho đến 3.000 du khách đến từ Trung Quốc.
Nhờ làm tốt quy trình kiểm tra kiểm soát.
Ngay từ ban đầu nên hiện thành phố.
Chưa phát hiện trường hợp dương tính với dịch bệnh.
Kết quả này có được chính là một phần đóng góp.
Của những người kiểm soát tuyến đầu tiên.
Nơi cửa khẩu.
Trước tình hình bệnh dịch COVID-19.
Đang diễn biến phức tạp hiện nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Xem xét tiếp tục cho học sinh, sinh viên, học viên.
Nghỉ học đến hết tháng 2 năm 2022.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Hiện nay đã có một số địa phương báo cáo bộ.
Việc sẽ cho học sinh đi học trở lại.
Từ ngày 17 tháng 2, sau 2 tuần tạm nghỉ.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Những địa phương này trên cơ sở tham mưu.
Của Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo.
Đã cân nhắc kỹ tình hình dịch bệnh ở địa phương.
Để đưa ra quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Do tình hình dịch bệnh vẫn tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Nên các địa phương cần cân nhắc rất kỹ.
Phương án cho học sinh đi học trở lại.
Chỉ cho học sinh đi học trở lại.
Khi đã thực hiện đầy đủ các biện pháp đảm bảo an toàn.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Căn cứ tình hình thực tế nghỉ học của các địa phương.
Trong cả nước, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quyết định điều chỉnh lùi thời điểm kết thúc.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và các mốc thời gian kế hoạch năm học chung của ngành.
Và có hướng dẫn chi tiết các địa phương.
Xây dựng phương án điều chỉnh hoạt động dạy học.
Để đảm bảo không ảnh hưởng đến chất lượng.
Thực hiện chương trình giáo dục và đào tạo.